Tiếp Chủ tịch Thượng viện Australia Scott Ryan đang thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Chủ tịch Thượng viện sẽ thành công tốt đẹp, mở ra chương mới, góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Australia và quan hệ giữa Quốc hội hai nước.
Tại buổi tiếp Chủ tịch Thượng viện Australia Ryan, cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp trọng thị. Ông bày tỏ ấn tượng với đội tuyển bóng đá Việt Nam và vinh dự được đón tiếp các đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam trong thời gian qua thăm chính thức Australia, trong đó có chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ông vui mừng và tự hào vì quan hệ song phương đang phát triển mạnh trên các lĩnh vực.
Ngày càng có nhiều bạn trẻ Việt Nam sang Australia.
Học tập, nghiên cứu và đó thể hiện giữa hai nước có niềm tin lớn.
Với chương trình Colombo mới, sẽ có 2.500 giảng viên, sinh viên Australia sang Việt Nam là cầu nối quan trọng, động lực mạnh mẽ, thúc đẩy quan hệ song phương trong lĩnh vực đầu tư công, đổi mới sáng tạo, giáo dục, đào tạo.
Ông khẳng định mạnh mẽ, Australia luôn quý trọng những đề xuất từ Việt Nam để thúc đẩy quan hệ hai nước. Đây là chuyến thăm đầu tiên, nhưng chắc chắn không phải là chuyến thăm Việt Nam cuối cùng.

Đánh giá quan hệ Việt Nam Australia đang ở mức tốt đẹp nhất từ trước tới nay, Thủ tướng nêu rõ chính phủ Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với chính phủ Australia để triển khai các nội hàm đã thống nhất trong tuyên bố chung về thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Australia, đẩy mạnh thực hiện chương trình hành động 2016-2019 và các thỏa thuận văn kiện đã đạt được, sớm đề ra các mục tiêu mới cao hơn và khả thi cho chương trình hành động giai đoạn tiếp theo.

trong khi các quan hệ việt nam australia đang ở mức tốt đẹp nhất từ trước tới nay thủ tướng nêu rõ chính phủ việt nam australia đã phối hợp chặt chẽ với chính phủ australia để triển khai các nội hàm đã thống nhất trong tuyên bố chung về thiết lập đối tác chiến lược việt nam australia